Chiều nay tám tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc họp với Thường trực Chính phủ.
Để chuẩn bị nội dung cho hội nghị trực tuyến của chính phủ với các địa phương.
Về các nhiệm vụ giải pháp cấp bách để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.
Bên cạnh đó, hội nghị sẽ bàn về các biện pháp hỗ trợ người dân.
Bảo đảm an sinh xã hội, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, ứng phó với dịch COVID-19.
Dự kiến hội nghị trực tuyến chính phủ với địa phương sẽ diễn ra vào thứ Sáu ngày 10 tháng 4 tới đây.
Tại cuộc họp, Thủ tướng đã thông báo Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết của Chính phủ.
Về hỗ trợ người yếu thế bị ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Ngay tối nay, Thủ tướng sẽ ký nghị quyết để có cơ sở hỗ trợ cho trên 20 triệu người gặp khó khăn trong cuộc sống.
Trong quý 1 năm 2020, mặc dù tăng trưởng cao so với khu vực.
Nhưng do nghỉ Tết và dịch bệnh nên tăng trưởng thấp, chỉ bằng 1/2 kế hoạch.
Đã đặt ra.
Tăng trưởng tốt thì cần phải giải quyết vấn đề về đầu tư, sản xuất, kinh doanh, thương mại, xuất nhập khẩu.
Trong quý 1, tình trạng đứt gãy nguyên liệu cũng như giao dịch thương mại rất nặng.
Doanh nghiệp đóng cửa, người thất nghiệp nhiều, một số ngành kiệt quệ.
Hội nghị sẽ có 4 báo cáo trọng tâm, đó là giải ngân vốn đầu tư công, gói tài khóa tiền tệ.
Chính sách tiền tệ, an sinh xã hội, an ninh trật tự để hỗ trợ người dân và doanh nghiệp phục hồi trong giai đoạn khó khăn.
Thủ tướng nêu rõ, nếu dịch giảm thì cần có phương án tìm thị trường mới để phục hồi tình trạng này.
Còn nếu như dịch bệnh vẫn tiếp tục thì cần phải tập trung sức để ngăn ngừa dịch bệnh, để bảo vệ sức khỏe cho nhân dân.